Thưa quý vị và các bạn, sau một ngày hửng nắng thì hôm nay miền Bắc trời lại chuyển mây nhiều và đà tăng nhiệt bị chững lại.
Nguyên nhân là do từ đêm qua, khối không khí lạnh suy yếu tạo đà cho đới gió đông nam đưa ẩm từ biển vào.
Đêm nay, hầu khắp các tỉnh thành phía đông của Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng nhiều mây, lác đác một vài nơi có mưa.
Kèm theo đó là hiện tượng sương mù xuất hiện, khiến cho nhiều nơi tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Dự báo trạng thái nhiều mây và sương mù ở các tỉnh thành miền Bắc sẽ kéo dài đến khoảng 8 đến 9 giờ sáng mai.
Sau 9 giờ sáng mai, vùng áp thấp phía Tây phát triển trở lại, Bắc Bộ sẽ quay trở lại với tiết trời nắng ráo.
Khu vực Tây Bắc Bộ là nơi có nắng sớm và mạnh nên nhiệt độ cao, giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh thành phía đông, nắng muộn và yếu hơn nên nhiệt độ giao động từ 26 đến 29 độ.
Ảnh hưởng của khí lạnh yếu và lệch đông cũng khiến cho Thanh Hóa và Nghệ An trong đêm nay có nhiều mây.
Sương mù nhẹ cũng xuất hiện trong khoảng nửa đêm và sáng.
Sang ngày mai, khi có tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, toàn bộ Trung Bộ trời sẽ đồng loạt chuyển nắng.
Mức nhiệt từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là từ 30 cho đến 33 độ.
Trong khi đó ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ là từ 33 cho đến 35 độ.
Ở phía Nam, khối không khí ổn định đã lấn lại và bao trùm hầu khắp Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vì thế mà sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên trời không mưa, nắng mạnh từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 31 cho đến 34 độ.
Còn ở Nam Bộ, khu vực miền Đông sẽ xảy ra nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt cao từ 35 cho đến 36 độ.
Còn ở miền Tây, nhiệt độ là từ 33 cho đến 35 độ.
Về chiều và tối mai, ở một số nơi khu vực biên giới Tây Nam như Tây Ninh.
Long An và Đồng Tháp sẽ có mưa rào và rông, nhưng chỉ là những cơn mưa rông cục bộ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ cần lưu ý trở lại hiện tượng sương mù.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong khoảng nửa đêm và sáng.
Ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hẳn sang hướng đông đến đông nam.
Cường độ ở mức cấp ba.
Cấp 4. Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa cũng như khu vực phía nam của Biển Đông.
Tiếp tục duy trì thành phần gió đông bắc ở mức cấp 4.
Hầu khắp Biển Đông không nơi nào có mưa rông nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.